Báo cáo tại hội nghị cấp bách kiểm soát dịch tả lợn châu Phi đang tái phát và lây lan rộng.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cho biết.
Đến thời điểm này thì đã có tới 1,2 triệu con lợn chết và buộc phải tiêu hủy vì dịch tả lợn.
Đây là lần thứ ba Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị để tiếp tục bàn về dịch tả lợn châu Phi.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong giai đoạn đầu, tính từ đầu tháng 4 năm 2019.
Dịch chỉ phát sinh ở nhiều nơi, song lẻ tẻ, phạm vi các hộ nhỏ lẻ, số lượng lợn phải tiêu hủy ít.
Số tỉnh thành phố không tăng nhiều, chỉ tăng số lợn buộc phải tiêu hủy.
Tuy nhiên, do bệnh này là bệnh truyền nhiễm rất nguy hiểm, có thể gây chết 100% số lợn mắc bệnh.
Hiện chưa có thuốc điều trị, chưa có vaccine phòng bệnh.
Tính đến ngày 12 tháng 5 năm 2019, dịch tả lợn châu Phi đã và đang xảy ra tại 2.200.
96 xã, 204 huyện của 29 tỉnh, thành phố với tổng số lợn bị bệnh và phải tiêu hủy.
Là 1.220.488 con, chiếm khoảng 4% tổng đàn lợn của cả nước.